Tại khu lưu niệm Nguyễn Du, xã Tiên Điền, Nghi Xuân, Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cùng Hội Kiều học Việt Nam và gia tộc họ Nguyễn Tiên Điền đã phối hợp tổ chức lễ tưởng niệm 196 năm ngày mất Đại thi hào Nguyễn Du, danh nhân văn hóa thế giới.
Lễ tưởng niệm Đại thi hào Nguyễn Du được tổ chức lần đầu vào ngày 8 tháng 9 năm 1924, tức ngày 10 tháng 8 năm Giáp Tý.
Lễ tưởng niệm Đại thi hào Nguyễn Du năm nay là bước khởi động cho công tác chuẩn bị lễ kỷ niệm 200 năm ngày mất của Đại thi hào vào năm 2020.
Đây cũng là dịp để thế hệ hôm nay thành kính bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc với những đóng góp thiên tài của đại thi hào Nguyễn Du.
Người làm rạng danh cho quê hương Hà Tĩnh, cho nền văn học nước nhà và cho nền văn học nhân loại.
Có thể nói tên tuổi và sự nghiệp của đại thi hào Nguyễn Du, đặc biệt là tác phẩm Truyện Kiều.
Đỉnh cao của nền văn học cổ điển nước nhà, đã góp phần đưa văn học Việt Nam trở thành một phần của tinh hoa văn hóa nhân loại.